Của đối tượng mới chịu dừng lại. Các mũi trinh sát hình sự ập đến và chiếc còng số 8 đã tra vào tay của đối tượng.
Tên An đã dừng xe, kéo người lái xe taxi trượt theo mép đê bước xuống sông Hồng. Rồi dùng áo đang mặc, lau sạch áo của nạn nhân trên ghế, bóc bỏ đề can của hãng xe taxi 2.
Đến cái việc anh Bằng có mâu thuẫn giữa đánh cờ đánh bạc.
Trong quá trình thu thập thông tin, cơ quan điều tra được Trương Thị Thưa, vợ nạn nhân cung cấp.
Tối mùng 10 tháng 11, anh Bằng ra khỏi nhà mang theo tiền nhưng lại bỏ điện thoại ở nhà.
Chị cũng cung cấp thêm, có thể do anh Bằng nợ nần tiền lô đề, không có tiền trả nên bị sát hại.
Hoặc do mang nhiều tiền đi nên bị cướp giết.
Lúc này, những trinh sát kinh nghiệm nhất được hóa trang triển khai trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Một số địa điểm thường tập trung các con bạc đều bị kiểm soát chặt chẽ.
Các đối tượng xã hội có quan hệ với nạn nhân đều được hỏi, tuy nhiên chưa có dấu hiệu nào khả quan.
Vì sao Dương Đình Bằng bị chết với nhiều vết đâm chém như vậy?
Đây là vụ giết người cướp tài sản hay là sự trả thù tàn độc?
Ban chuyên án quyết định bổ sung thêm lực lượng. Chúng tôi đã nhận định ban đầu là xác định là cái vụ án giết người cướp tài sản, cướp tiền. Sau khi được lãnh đạo đơn vị và phân công tổ trinh sát, chúng tôi là tiến hành rà soát dùng các cái biện pháp nghiệp vụ rà soát các mối quan hệ liên quan đến nạn nhân và đồng thời giữ.
Liên quan về đánh bạc, liên quan về nợ nần, về tiền nong, về kinh tế. Qua một ngày xác định nhận định như thế thì xác định được khoảng hơn chục cái nhóm đối tượng.
Cờ bạc rồi thì nợ nần rồi thì lô đề, bóng bánh rồi các thứ là chúng tôi đều dựng lên và đồng thời.
Đều coi như là có một câu trả lời là anh Bằng không có cái việc như thế.
Chính lúc cuộc điều tra tưởng chừng như đi vào bế tắc thì các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội, Công an tỉnh Thái Nguyên nhận được một nguồn tin.
Hôm nạn nhân Dương Đình Bằng mất tích lại thấy vợ là Trương Thị Thưa hùng hục dọn dẹp nhà cửa từ sáng sớm.
Nguồn tin này cũng cho biết đây là hiện tượng rất lạ, bởi từ khi Thưa về làm dâu, chưa bao giờ họ thấy chị ta chịu khó như thế này.
Chị ta lau chùi, quét khắp các tầng nhà, liên tục mang rác đi đổ.
Không những thế, Thưa còn đốt rất nhiều đồ đạc, ngọn lửa cao đến mức lên gần tới nóc nhà gây cháy bếp.
thưa đã đốt rất nhiều đồ đạc ngọn lửa cao đến mức lên gần tới nóc nhà gây cháy bép
Và một điều kỳ lạ nữa là khi Dương Đình Bằng vắng nhà, Thưa còn sốt sắng gọi điện thoại khắp nơi cho bạn bè của chồng.
Đi khắp mọi nơi hỏi han thông tin, có hôm dùng xe ô tô đi đến cả sáng hôm sau.
Đây cũng là một điểm đáng nghi bởi Bằng là đối tượng cờ bạc.
Gia đình vợ con quá quen với việc vắng nhà.
Với những biểu hiện bất thường, mọi nghi vấn tập trung vào người vợ của nạn nhân.
Chiếc xe ô tô của vợ chồng Bằng được trinh sát bí mật kiểm tra.
Qua quá trình chúng tôi tiến hành điều tra và xác minh.
Thì trinh sát cũng đã phát hiện có những vấn đề nó cũng đặc biệt và nó cũng trái quy luật một chút.
Qua cái trinh sát của chúng tôi là đã kiểm tra bí mật trên chiếc xe Lacetti của gia đình anh Bằng.
Cũng có những cái vết máu mà rất là lạ.
Hơn nữa là trong nhà thì có những cái mùi tanh lạ cũng khác thường.
Kiểu như là.
Như vậy, hướng điều tra lúc này đã có điểm cụ thể.
Các trinh sát đã khéo léo tiếp cận hai đứa con của nạn nhân.
Các cháu cho biết, tối mùng 10 tháng 11, nghe tiếng cạch lớn khi cháu mở mắt.
Thì thấy bố nằm gục dưới nền nhà, lăn qua lăn lại.
Mẹ thì ngồi trên giường.
Sáng dậy cháu thấy vết hồng như máu trên tường.
Cháu hỏi thì mẹ thưa, nói bố nôn ra lòng lợn tiết canh.
Sau đó cháu không còn nhìn thấy bố nữa.
Ngay sau khi mà chúng tôi đã có những cái tài liệu chứng cứ nhất định.
Thì chúng tôi xác định là đối với Trương Thị Thưa sinh năm 1982.
Là vợ của anh Bằng có những biểu hiện bất thường.
Tức là khi mà anh Bằng chết như vậy thì chị khóc nức nở.
Thế nhưng mà có một cái tình tiết, tức là thỉnh thoảng.
Chị nhìn trộm công an đến nhà một cách là khác thường.
Đến sáng ngày 15 tháng 11, cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã có nhiều chứng cứ để xác định chính Thưa trực tiếp liên quan đến cái chết của chồng.
Lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nhà Trương Thị Thưa.
Được thực hiện vào 10 giờ sáng ngày 15 tháng 11.
Những người thân và hàng xóm của anh Bằng.
Mới hôm qua còn đau đớn đưa tiễn anh về nơi an nghỉ cuối cùng. Hôm nay chợt.
Sát điều tra Trương Thị Thưa khai, Thị gặp anh Bằng trong một sới bạc và tự nguyện theo về làm vợ.
Thời gian gần đây, anh chồng thua bạc nhiều nên bắt Thị phải đưa tiền hàng cho mình để trả nợ.
Vì thế giữa hai vợ chồng thường xuyên xảy ra cãi vã.
Khoảng 21 h 30 tối ngày 10 tháng 11, sau khi bắt vợ đưa tiền hàng không được.
Anh Bằng yêu cầu vợ phải gọi điện về nhà cho mẹ đẻ ở Lạng Sơn bán mảnh đất đi.
để lấy tiền cho Bằng trả nợ.
Khi Thưa từ chối thì lập tức bị chồng rút kiếm dí vào cổ đe dọa.
Bắt phải mở két để lấy tiền đưa cho anh ta.
Nếu như không mở, anh ta sẽ giết cả nhà.
Vốn cao to hơn chồng nên Thưa dùng tay gạt kiếm ra và đá một nhát vào người Bằng.
Thanh kiếm rơi ra, Thưa hoảng hốt chộp lấy và chém liên tiếp vào đầu và ngực chồng.
Đến khi anh Bằng nằm im, chị ta cũng gục xuống bên cạnh.
Sau khoảng một tiếng khi đã bình tĩnh trở lại, Thưa lấy chăn cuốn xác chồng lại.
Rồi cuốn vào túi bọc nệm cho vào thùng sắt kéo xuống nhà dưới.
Khi có người phụ nữ đến quầy để mua thuốc.
Trương Thị Thưa đã nhờ.

Mờ sáng, Thưa đã hùng hục dọn dẹp nhà cửa.
Lau các vết máu dính trên tường và nền nhà, mang hết chăn đệm vào bếp châm lửa đốt.
Khoảng 14 h ngày 11 tháng 11 năm 2013.
Thư điều khiển xe ô tô có xác của anh Dương Đình Bằng trong cốp lên thôn Thống Nhất.
Xã Phú Lê, huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn, quê của Thưa.
Tại đây, Thị đã gặp Nguyễn Văn Hồ, sinh năm 1983 và Hoàng Văn Tuấn, sinh năm 1976.
Cùng chú tại thôn Thống Nhất.
Thưa nói với hai đối tượng này là chồng bị xã hội đen giết chết và nhờ hai đối tượng này chôn cất hộ.
Sau đó, Thưa lại lái xe quay về Thái Nguyên.
Hồ đã đến nhà mẹ đẻ của đối tượng Nguyễn Thị Uẩn để kể cho bà nghe hết sự việc, thưa nhờ chôn xác chồng.
Sau khi trao đổi với con gái qua điện thoại, bà Uẩn biết con giết chồng.
Bà đã nhờ Tuấn và Hồ chuyển xác anh Bằng ra quốc lộ để thưa bố trí xe đưa trở lại Thái Nguyên.
Đến Thái Nguyên, Thưa đã dùng xe máy cùng Tuấn chở xác anh Bằng ném xuống sông.

5 triệu đồng rồi trở về nhà, Tuấn quay trở lại Lạng Sơn.
Về đến nhà để tạo chứng cứ giả và che mắt mọi người, Trương Thị Thưa sốt sắng đến nhà người quen để tìm chồng, hàng xóm lấy làm lạ.
Bởi từ trước tới nay, anh Bằng nhiều lần vắng nhà, có thấy Thưa đi tìm đâu.
Đến 6 giờ sáng ngày 14 tháng 11.
Quần chúng nhân dân phát hiện xác anh Bằng nổi trên khúc sông Cầu thuộc xóm Xuân Đám, xã Đồng Liên, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Tin người dân phát hiện xác chết đến tay Thừa để tạo chứng cứ là chồng mình bị xã hội đen giết để cướp tài sản.
Thưa đã lấy một chiếc sim giác nhắn tin vào số điện thoại của chồng ở nhà với nội dung ra sông mà nhặt xác chồng về.
Với những thủ đoạn đánh lừa mọi người, thưa đinh ninh rằng.
Cơ quan chức năng không thể phát hiện ra hành động giết người của mình.
Nên khi được công an đến báo hung tin, Thưa ung dung đến nhận xác chồng mang về nhà mai táng.
Đây cũng vì là đạo đức của người Việt Nam, phong tục tập quán.
Cho nên là chúng tôi để cho ngày hôm sau là để cho chị Thưa đưa chồng đi chôn cất xong.
Thì chúng tôi mới tiến hành.
Là bắt đối với Trương Thị Thưa. Giờ đây, trong trại tạm giam công an tỉnh Thái Nguyên, Trương Thị Thưa rất.

Xuất phát từ lỗi của nạn nhân. Cũng giống như vụ án vợ giết chồng ở Đắk Nông xảy ra mới đây. Người vợ là Phạm Thị.
Trang đã trở thành sát thủ khi bị người chồng và gia đình nhà chồng đối xử tệ bạc, xúc phạm, thậm chí hắt hủi khi không sinh được con.
cuộc sống tuy chưa được coi là giàu có nhưng cũng có của ăn của đẻ
Sau khi anh Bằng đã được chôn cất xong xuôi, chứ không bắt ngay trong đám tang.
Là để Thưa có cơ hội thắp hương tạ lỗi với chồng.
Sau khi chúng tôi điều tra làm rõ về vụ án.
Thì rất là đau lòng đối với về phía hoàn cảnh gia đình coi là nạn nhân.
Cũng như đối với cái đối tượng Trương Thị Thưa thì coi là.
Gia đình nạn nhân là hai vợ chồng chung sống với nhau.
Có hai người con.
Nhỏ, đứa lớn là mới học lớp 1, một mẹ già trên 90 tuổi.
Người chồng thì coi là cũng do cái ham mê cờ bạc.
Người vợ thì coi là làm ăn, do cái việc mâu thuẫn về kinh tế.
Dẫn đến cái việc là giết chồng.
Sau khi bị can lên trên trại chúng tôi tiếp xúc.
Thì bị can rất là ăn năn.
Có những cái tiếng khóc của thực sự của cái người.
Coi là vợ, người mẹ là thương hai người con nhỏ và coi là.
Nghĩ ân hận, nhưng sự ân hận nó đã muộn.
Từ thực tế vụ án mạng này chúng ta thấy chỉ vì vợ không đưa tiền để trả nợ bạc.
Mà nạn nhân sẵn sàng cầm kiếm kề cổ vợ, dọa giết.
Và cũng chỉ vì không kiềm chế được mà Thưa đã cầm kiếm đâm chồng hàng chục nhát dẫn đến tử vong.
Hành động đó.
Phản ánh một phần sự tồn tại trong xã hội chúng ta.
Những giá trị vật chất nhiều khi thắng giá trị tinh thần, lợi ích cá nhân rất dễ thắng thế.
Những giá trị xã hội, tình người, tình ruột thịt, lòng hiếu thảo.
Khi bị che lấp bởi giá trị vật chất.
Bởi sự ích kỷ cá nhân.
Thì đó là lúc tội ác xuất hiện.
Có thể thấy trong vụ án Trương Thị Thưa giết chồng tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Là sự nóng giận, là sự không kiềm chế bản thân dẫn đến hậu quả khôn lường.
Đó là sự ra đi vĩnh viễn của người chồng.
Người cha là nước mắt buồn thương của những người thân khi phải gồng mình chứng kiến cảnh gia đình tan nát.
Người thì chết, kẻ đi tù để lại những đứa con bơ vơ, cui cút, không cha không mẹ.